Việc cho học sinh đi học trở lại vào thời điểm này là rất cần thiết, bởi các em đã nghỉ quá dài.
Nếu không cho các em trở lại trường thì không chỉ khiếm khuyết về kiến thức mà còn bị các bệnh về tâm lý như trầm cảm.
Do đó đã mở cửa thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19 thì không nên cấm đoán, mà nên cho học sinh đi học trở lại và tăng cường các biện pháp dự phòng.
Với 9 đơn vị cấp xã có mức độ dịch ở cấp độ 3.
Các trường học ở những địa bàn này vẫn tiếp tục dạy học trực tuyến.
Riêng các trường học ở địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 1 và 2, dạy học trực tiếp đối với học sinh từ lớp 7 đến lớp mười.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội, hiện các trường đã cơ bản hoàn thiện các điều kiện đón học sinh, đảm bảo các tiêu chí trường học an toàn theo quy định.
Có phương án ứng phó, chuyển trạng thái dạy học khi cần thiết, với tinh thần cố gắng ở mức cao nhất để việc dạy học không bị gián đoạn và đảm bảo an toàn cho học sinh.
Trong ngày bảy tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã giả soát một lần nữa công tác chuẩn bị đón học sinh của các đơn vị trường học.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 31 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu nhanh chóng đưa công dân còn đang mắc kẹt ở nước ngoài trở về nước.
Ngay trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Do đó, Bộ Ngoại giao và Bộ Giao thông Vận tải đã kết hợp với các hãng hàng không nước ngoài thực hiện 36 chuyến bay thường lệ và không thường lệ.
Vận chuyển 2.055 hành khách là người Việt Nam về nước từ Đài Loan, Trung Quốc, Campuchia, Singapore, Thái Lan, Nhật Bản và Trung Đông.
Gồm UAE và Thổ Nhĩ Kỳ, kể từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2.
Theo báo cáo của Bộ Ngoại giao, ngay trước Tết, còn khá nhiều công dân Việt Nam đang bị mắc kẹt ở các nước.
Đặc biệt là tại khu vực Trung Đông, châu Phi, có khoảng hơn 600 công dân đang bị mắc kẹt, không thể trở về nước.
Trong đó tại Ả Rập Xê Út có khoảng 200 người, Angola có 150 người, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE có 85 người.
Và giải rác tại các quốc gia khác ở trong khu vực.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương cấp phép cho các hãng hàng không nước ngoài chở công dân Việt Nam về nước.
Trong đó có các địa bàn còn nhiều công dân mắc kẹt và nhanh chóng ban hành hướng dẫn cụ thể để thống nhất triển khai.
Trên cơ sở đề xuất của Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Đã có văn bản số 1129 ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam triển khai thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó đồng ý việc thông báo và cấp phép bay cho hãng hàng không nước ngoài chở công dân Việt Nam về nước.
Mà không yêu cầu bất kỳ văn bản xét duyệt nhân sự nào.
Số liệu thống kê chi tiết theo từng hãng hàng không, đường bay.
Số khách là người Việt Nam kể từ ngày 31 tháng 1 đến ngày 7 tháng 2 cho thấy.
Trong thời gian này.
Số người trở về từ Singapore là nhiều nhất với 1.292 người.
Sau đó lần lượt là Nhật Bản với 517 người và Campuchia 155 người.
Ngoài ra còn có các kiều bào từ Đài Loan của Trung Quốc, Trung Đông, Hàn Quốc và Thái Lan.
Tổng số lượt khách được trở về quê hương trong dịp Tết Nhâm Dần là 2.055 người.
Liên quan đến tình hình đưa học sinh trở lại trường học sau Tết.
Mới đây, người dân ở huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã phản ánh rằng.
Học sinh trường Trung học phổ thông Lê Văn Hưu đến trường sau Tết Nhâm Dần phải xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Trong khi phụ huynh không hề được báo trước.
Để làm rõ về nội dung phản ánh của người dân.
Ông Lê Đình Sinh, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Văn Hưu, huyện Thiệu Hóa đã lên tiếng về vụ việc.
Ông Sinh cho biết, thực hiện công văn của Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa.
Để chuẩn bị đi học trở lại sau kỳ nghỉ Tết Nhâm Dần vào sáng ngày bảy tháng 2.
Thì trong ngày sáu tháng 2.
Nhà trường đã thông báo khuyến cáo đến phụ huynh và học sinh về việc xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Đối với những học sinh có nguy cơ cao, có triệu chứng như ho, sốt để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ông Sinh khẳng định, nhà trường chỉ khuyến cáo phụ huynh học sinh nên đưa con em có nguy cơ cao.
Có triệu chứng của dịch bệnh COVID-19 đi xét nghiệm nhanh để phòng chống dịch.
Chứ nhà trường không hề bắt buộc tất cả học sinh của trường phải đi xét nghiệm COVID-19.
Ngoài học sinh, nhà trường cũng khuyến cáo.
Cán bộ giáo viên của trường chủ động xét nghiệm nhanh COVID-19 trước khi đến trường sau Tết.
Vì trong những ngày nghỉ Tết, học sinh và giáo viên tiếp xúc, giao lưu với nhiều người.
Sáng ngày 7 tháng 2, có hơn 1.500 học sinh của trường đã đến lớp học tập bình thường.
Nhiều phụ huynh ở xã Thiệu Chính và xã Minh Tâm của huyện Thiệu Hóa có con em đang học.
Tại trường Trung học phổ thông Lê Văn Hưu cho biết, có nhận được khuyến cáo của nhà trường.
Về việc xét nghiệm tầm soát covid mười chín đối với những học sinh có triệu chứng.
Ho, sốt cao, đau họng trước khi đến trường sau kỳ nghỉ Tết.
Một phụ huynh cho biết thêm, việc xét nghiệm COVID-19 cho con khi con có triệu chứng.
Ho sốt cao, đau họng kéo dài cũng là việc nên làm khi dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Việc xét nghiệm hay không là do phụ huynh tự quyết định, chứ nhà trường không bắt buộc.
Kinh phí mua kit xét nghiệm cho con do phụ huynh tự chi trả.
Ông Nguyễn Thế Anh, Chủ tịch UBND huyện Thiệu Hóa cho biết.
Huyện đang là vùng xanh, an toàn.
Nên ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh covid mười chín của huyện.
Ubnd huyện không có công văn chỉ đạo nào về việc học sinh đến trường sau Tết Nhâm Dần phải xét nghiệm COVID-19.
Sáng ngày 7 tháng 2, học sinh trên địa bàn huyện đã trở lại trường học an toàn sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Còn ông Chu Hồng Văn, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Đào Duy Từ, thành phố Thanh Hóa cho biết.
Thực hiện công văn của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Nhà trường đã thông báo trước cho phụ huynh học sinh.
Nên trước khi đến trường sau Tết.
Vào sáng ngày 7 tháng 2, phần lớn học sinh đã được xét nghiệm COVID-19 và có kết quả âm tính.
Nhà trường cũng đã tổ chức xét nghiệm tầm soát COVID-19 cho từ 10 đến 15% số học sinh chưa được xét nghiệm để phòng chống dịch bệnh.
Kit xét nghiệm COVID-19 do hội cha mẹ học sinh mua tặng nhà trường để sử dụng.
Theo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Thanh Hóa.
Trong những ngày nghỉ Tết Nhâm Dần 2022, có
66 trường hợp là giáo viên học sinh.
Các trường học trên địa bàn thành phố có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trong đó có 11 giáo viên và 155 học sinh.
Hiện nay các trường ở thành phố Thanh Hóa đang tổ chức xét nghiệm nhanh, tầm soát covid mười chín.
Cho cán bộ giáo viên, nhân viên, học sinh.
Và tuyên truyền vận động phụ huynh chủ động xét nghiệm tầm soát cho con em mình để phòng chống dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong và sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Số ca mắc COVID-19 tại Nghệ An tăng nóng. Có.
Lên tới gần 1.000 F.
Sự gia tăng đột biến này đã khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Song Sở Y tế tỉnh lại khẳng định.
Con số này đều nằm trong dự liệu từ trước.
Sau những ngày có dấu hiệu chững lại.
Thì ngày 6 tháng 2.
Số ca mắc mới tại Nghệ An đã tăng đột biến với 958.
F mới, trong đó có 183 ca cộng đồng.
Số ca mắc mới ghi nhận trong 12 giờ tiếp theo.
Lập kỷ lục với 845 trường hợp và 146 ca cộng đồng.
Sự gia tăng đột biến các ca mắc mới khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Nhất là khi các hoạt động sản xuất kinh doanh và trường học quay trở lại sau thời gian nghỉ Tết.
Tuy nhiên, theo lý giải của lãnh đạo Sở Y tế Nghệ An.
Tình trạng này đều nằm trong dự tính của ngành y tế từ trước.
Đại diện Sở Y tế Nghệ An chỉ rõ nguyên nhân.
Nghệ An đón một lượng lớn người dân ở các địa phương khác trở về.
Thứ hai là tình trạng tập trung đông người vẫn xảy ra.
Trong khi đó, người dân đã tiêm đủ hai mũi vaccine nên nảy sinh tâm lý lơ là.
Chủ quan trong phòng chống dịch.
Theo vị lãnh đạo này.
Tình trạng gia tăng đột biến các ca f không thể không kể đến nguyên nhân.
Là do số lượng lớn người dân thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 để đi làm ăn xa.
Quay trở lại học tập và làm việc tại các khu công nghiệp.
Một nguyên nhân nữa cũng được nhắc đến.
Dù được đánh giá là không phải nguyên nhân chủ yếu.
Đó là tình trạng lây nhiễm trong quá trình thực hiện điều trị f.
Tại nhà và tỷ lệ dương tính giả chiếm tỷ lệ cao hơn trước.
Vào khoảng vài chục phần trăm số ca mắc mới.
Dù ca nhiễm mới tăng cao.
Nhưng tỷ lệ triệu chứng nhẹ và không có triệu chứng chiếm phần lớn.
Trước tình hình này, tỉnh Nghệ An cũng đã có những giải pháp căn cơ.
Để kiềm chế số ca mắc mới.
Trong đó yêu cầu các địa phương thắt chặt lại các biện pháp phòng chống dịch.
Lãnh đạo Sở Y tế thông tin.
Mặc dù các ca nhiễm mới tăng cao.
Nhưng tỷ lệ ca nặng không tăng.
Ngày hôm qua có 958 ca mắc mới.
Nhưng chỉ có 53 ca nhập viện điều trị ở tầng 2 và tầng 3.
Trong tháp điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Phần lớn bệnh nhân điều trị và theo dõi.
Tại các cơ sở thu dung và tại nhà.
Như vậy tính đến nay.
Tỉnh Nghệ An đã ghi nhận hơn 17.540 ca mắc covid mười chín.
13.319 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh và ra viện.
46 bệnh nhân đã tử vong.
Riêng trong vòng một tháng trở lại đây.
Toàn tỉnh có gần 9.000 ca mắc covid mười chín.
Bệnh nhân tử vong.
Tỷ lệ tử vong do COVID-19 tại Nghệ An.
Thấp hơn so với trung bình chung của cả nước.
Theo báo cáo của Sở Y tế Nghệ An.
Tính đến thời điểm này.
Tỷ lệ tiêm đủ mũi vaccine phòng covid mười chín cơ bản.
Đối với người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Đã đạt 100% tính cả đối tượng vãng lai.
Đối với người từ 12 đến 17 tuổi.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 đạt.
đủ hai mũi đạt chín mươi bảy hai
Đủ hai mũi đạt 97,2. Thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Nghệ An đã tiêm mũi vaccine tăng cường.
Đạt hơn 50%, kết thúc tháng 2.
Cố gắng bao phủ mũi ba.
Đối với 80% dân số trong độ tuổi.
Khi tỷ lệ tiêm mũi tăng cường được nâng lên.
Tình hình dịch COVID-19 sẽ được kiểm soát tốt hơn.
Đại dịch COVID-19 đã cướp đi sinh mạng.
Của hơn 5,7 triệu người trên thế giới.
Căn bệnh này có thể khiến cho người bệnh.
Gặp nhiều triệu chứng như nhức đầu.
Ho, đau cơ, khó thở.
Tiêu chảy và đau khớp.
Gần đây, giới khoa học lại tiếp tục.
Chỉ ra thêm một triệu chứng mới.
Có liên quan đến căn bệnh này.
Đó là rối loạn vị giác hoặc khứu giác.
Gọi tắt là TSG.
Trong một nghiên cứu mới được công bố.
Trên chuyên trang y khoa Med or Sip.
Các nhà khoa học đã tiến hành phân tích.
Nhằm nhận diện những trường hợp.
Có nguy cơ mắc TSG.
Tìm hiểu mối quan hệ giữa TSG.
Và mức độ phản ứng miễn dịch.
Đồng thời mô tả các triệu chứng.
Có liên quan đối với bệnh nhân có.
Hoặc không bị TSG.
Nghiên cứu được tiến hành.
Với tổng cộng 93.610 người trưởng thành.
Họ được yêu cầu hoàn tất trả lời.
Hai danh mục câu hỏi phục vụ khảo sát.
Trong thời gian từ ngày 1 tháng 4.
Năm 2020 đến ngày 27 tháng 5 năm hai nghìn.
Những người tham gia cũng cung cấp.
Các mẫu máu khô GBS.
Để xét nghiệm huyết thanh.
Nhằm xác định các trường hợp.
Nhiễm virus sars cov.
Hai gây bệnh covid mười chín.
Ngoài ra, dữ liệu về mức tiêu.
Thụ rượu, tình trạng hút thuốc.
Và chỉ số khối cơ thể BMI.
Cũng được thống kê và được xem.
Là những yếu tố quan trọng để tiến hành.
Theo các nhà khoa học, những người có thói quen.
Hút thuốc lá, uống rượu ít nhất 2 ly.
Mỗi ngày và giới tính nữ.
Có xác suất mắc TSG.
Cao hơn so với trường hợp còn lại.
Kết quả cho thấy trong số.
Những người tham gia có 71.
Số phụ nữ ở độ tuổi.
Trung bình là 51 bị mắc.
Những người ở độ tuổi 30, 50, 60.
Hoặc 70 cả nam lẫn nữ.
Cho thấy xác suất mắc TSC.
Cao hơn so với những người.
Ở lứa tuổi 40 tuổi.
TSD cũng được xác định.
Có thể gây ra một phản ứng miễn dịch.
Mạnh mẽ, trong đó hầu hết các trường hợp.
Mắc TSG có liên quan đến.
Nhiều triệu chứng khác nhau.
Hầu hết các chuyên gia đồng ý rằng.
Vaccine có thể cung cấp khả năng.
Tăng cường miễn dịch đáng tin cậy.
Và hiệu quả hơn so với.
Nhiễm bệnh tự nhiên.
Còn khi nhiễm covid mười chín.
Hệ miễn dịch của bạn có một loạt.
Các phản ứng để tăng cường khả năng.
Phòng vệ của cơ thể chống lại.
Nguy cơ mắc bệnh trong tương lai.
Tuy nhiên, các quan chức y tế Mỹ.
Tiếp tục khuyến cáo mọi người nên tiêm tăng cường.
Dù đã từng nhiễm COVID-19 hay chưa.
Nhà dịch tễ học.
Tại Đại học Michigan chia sẻ.
Những người nhiễm virus thường có lượng.
Kháng thể thấp hơn những người đã tiêm vaccine.
Sự khác biệt này do.
Nhiễm trùng kích hoạt nhiều phần khác nhau.
Của hệ miễn dịch và phản ứng kháng thể.
Sẽ phụ thuộc vào các yếu tố như.
Lượng virus, mức độ nghiêm trọng.
Của triệu chứng hay là bệnh nhân.
Có bệnh nền hay không.
Paul Thomas, nhà miễn dịch học.
Tại Bệnh viện Nghiên cứu Nhi St. Jude.
Giải thích rằng vaccine sẽ cung cấp.
Một bộ hướng dẫn cho hệ miễn dịch.
Đa số những người được chủng ngừa.
Đều phát triển phản ứng kháng thể mạnh mẽ.
Liều tăng cường nhắc nhở cơ thể.
Tăng cường khả năng phòng thủ nhanh hơn.
Hai mũi đầu tiên.
Các nghiên cứu cũng ghi nhận kháng thể được.
Tạo ra sau khi tiêm chủng có xu hướng.
Duy trì mức độ bảo vệ lâu hơn.
Không có quy tắc về thời điểm tiêm.
Tăng cường sau khi nhiễm covid mười chín.
Thời gian tối ưu phụ thuộc.
Vào mỗi trường hợp, bao gồm mức độ.
Nghiêm trọng của bệnh, các triệu chứng hết.
Sau bao lâu và nguy cơ tái phơi nhiễm.
Trung tâm Kiểm soát.
và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Khuyên mọi người nên đợi ít nhất cho đến.
Khi hết các triệu chứng, không còn phải cách ly.
Nhà miễn dịch học.
Tại Đại học Y Washington.
Lại tư vấn, nên đợi cho đến.
Khi hồi phục hoàn toàn, nhận được.
Kết quả PCR âm tính.
Vị chuyên gia này cũng nói thêm.
Một số người có thể có lợi.
Khi chờ đợi lâu hơn. Nếu.
Nguy cơ tái nhiễm của bạn thấp.
Làm việc từ xa, khỏe mạnh.
Tuân thủ các nguyên tắc y tế công cộng.
Về đeo khẩu trang và giãn cách xã hội.
Thì sẽ hợp lý khi đợi cho đến.
Khi khả năng miễn dịch tự nhiên.
Suy yếu. Điều đó xảy ra vào khoảng.
Tháng sau khi nhiễm bệnh.
Điều này sẽ giúp tạo ra.
Phản ứng kháng thể mạnh mẽ hơn.
Ngoài ra, vào thời điểm bạn tiêm tăng cường.
Khả năng có một phiên bản vaccine mới.
Có tác dụng đặc biệt chống lại.
Omicron. Nếu bạn.
Có nguy cơ tái nhiễm cao hoặc.
Mắc bệnh nghiêm trọng, bạn có thể tiêm tăng.
Cường sớm để củng cố khả năng miễn dịch.
Mũi nhắc lại cũng bảo vệ cho.
Các thành viên gia đình dễ bị tổn thương.
Và trẻ em chưa chủng ngừa.
Ngoài ra, hầu hết các chuyên gia.
Cũng đồng ý rằng nếu đã hơn
Đến 6 tháng kể từ khi nhiễm covid mười chín.
Thì bạn nên tiêm tăng cường.
Ngay khi đủ điều kiện.
Chúng tôi xin được chuyển sang.
Các tin tức quốc tế. Thưa quý vị và các bạn.
Để phòng lây lan covid mười chín.
Giữa các vận động viên và gần.
22 triệu cư dân Bắc Kinh.
Trong thời gian tổ chức Olympic.
Trung Quốc đã xây dựng một khu riêng.
Không tiếp xúc với bên ngoài.
Truy cập internet thoải mái và có.
Robot phục vụ bữa ăn.
Trong vòng 2 tháng, hàng chục nghìn.
Vận động viên và nhân viên hỗ trợ.
Sẽ tham gia Thế vận hội Olympic.
Và Paralympic tại Trung Quốc.
Họ sẽ di chuyển trong hệ thống khép kín.
Giữa các điểm thi đấu, khách sạn.
Và thậm chí là cả quán bar.
Các điểm đến được kết nối bằng mạng lưới.
Giao thông chuyên dụng.
Các phương tiện phục vụ Thế vận hội sẽ đi.
Theo làn đường riêng và người dân địa phương.
Đã được khuyến cáo nên tránh xa.
Ngay cả trong trường hợp xảy ra tai nạn.
Các vận động viên và nhà báo.
Sẽ tiếp xúc với khoảng.
19 tình nguyện viên người Trung Quốc.
Nhiều người trong số đó sẽ ở.
Trong khu vực riêng biệt hơn 3 tháng.
Một trong số đó là cô Mei Xuan.
23 tuổi, làm việc.
Tại trung tâm truyền thông.
Mei Xuan cho biết cô thay khẩu trang.
Bốn lần mỗi ngày và cảm thấy an toàn.
Khi ở trong khu vực riêng.
Người ở trong khu vực này phải xét nghiệm.
COVID-19 hàng ngày cũng như phải.
Tuân thủ các quy định như đeo khẩu trang.
N95 và giãn cách.
Việc xét nghiệm hàng ngày được đánh giá.
Là cải tiến so với.
Thế vận hội Tokyo diễn ra.
Vào năm 2020.
Một trong những câu hỏi lớn nhất.
Là liệu vận động viên nước ngoài tại Trung Quốc.
Có bị ảnh hưởng bởi các quy định riêng.
Về internet hay không.
Vì nước này chặn một số trang quốc tế lớn.
Về điểm này, người ở trong khu vực riêng.
Được truy cập internet mở khi.
Kết nối với wifi bằng.
Thông tin đăng nhập cá nhân.
Hầu hết các vận động viên đều có thể chia sẻ.
Trải nghiệm của họ trên các phương tiện.
Xã hội thông thường. Các vận động viên dùng ứng dụng.
Theo dõi sức khỏe Mi 20.
Vì mục đích kiểm soát dịch.
Tuy nhiên, vẫn có một số lo ngại.
Về mức độ bảo mật dữ liệu.
Úc, Bỉ, Canada, Hà Lan và Mỹ.
Là một vài trong số các nước.
Đã khuyến cáo các vận động viên.
Không kết nối mạng wifi.
Và sử dụng điện thoại giá rẻ, trả trước.
Burner phone nếu có thể.
Ủy ban tổ chức Olympic Bắc Kinh.
Đã bác bỏ lời khuyên nói trên.
Và nói rằng những lo ngại như vậy.
Là hoàn toàn vô căn cứ.
Liên quan đến diễn biến.
Dịch bệnh tại Nhật Bản, vào chiều.
Ngày 7 tháng 2, Thủ tướng Fumio.
Kishida cho biết.
Nhật Bản sẽ sớm cấp phép có điều kiện.
Thuốc viên COVID-19 do hãng.
Dược Shionogi sản xuất.
Trong cuộc họp của Ủy ban Quốc hội.
Ông Kishida cho biết.
Thuốc an toàn và hiệu quả.
Dựa trên các thử nghiệm lâm sàng.
Ông nói, chúng tôi muốn xem xét nó.
Ngay lập tức.
Thuốc có tên gọi là.
Dành cho người nhiễm bệnh giai đoạn đầu.
Nhằm ngăn ngừa chuyển nặng.
Giảm các triệu chứng như sốt và ho.
Kết quả mới từ thử nghiệm lâm sàng cho thấy.
Nhóm dùng thuốc cải thiện đáng kể.
So với nhóm giả dược.
Thuốc đã chặn đứng chức năng của một enzym.
Gọi là protease.
Làm chậm sự lây lan của virus trong cơ thể.
Dựa trên dữ liệu sơ bộ.
Shionogi xác nhận.
Thể hiện hoạt tính kháng virus.
Cao với Omicron.
Tương tự các biến chủng khác.
Các nhà khoa học sử dụng mẫu Omicron.
Nhận được từ Viện các bệnh truyền nhiễm.
Quốc gia Nhật Bản để nghiên cứu.
Giám đốc điều hành.
Aysel Tesirogi cho biết.
Công ty có thể nộp hồ sơ.
Xin phê duyệt thuốc trong vòng tuần tới.
Đủ khả năng cung cấp 1 triệu liều.
Vào cuối tháng 3.
Hãng tin Mainichi trước đó.
Đã đưa tin Nhật Bản đang xem xét.
Ủy quyền Shionogi.
Bán thuốc kháng virus sớm nhất.
Vào mùa xuân năm nay, sau khi cho phép.
Hãng này bỏ qua giai đoạn thử nghiệm.
Lâm sàng cuối cùng.
S217622 có liều dùng.
Một ngày một viên.
Shionogi hướng đến sản phẩm mà những người.
Nhiễm ncov nhẹ có thể sử dụng.
Ngay tại nhà ở giai đoạn đầu.
Khi triệu chứng còn đơn giản.
Thuốc tương tự như Tamiflu cho bệnh cúm.
Ông Teshirogi cho biết.
Mục tiêu của chúng tôi.
Là tạo ra loại thuốc an toàn.
Như Tamiflu hay Xofluza.
Viên uống của Shionogi có thể.
Vô hiệu hóa virus sau 5 ngày sử dụng.
Sau khoảng thời gian dịch bệnh hạ nhiệt.
Gần đây, số ca nhiễm.
Tại Nhật Bản tăng đột biến.
Chủ yếu do biến chủng Omicron.
Nhật Bản đang xem xét gia hạn.
Tình trạng khẩn cấp ở Tokyo.
Và 12 quận trong 2 tuần.
Kể từ ngày 13 tháng
Hiện 34 trong số 47 quận của nước này.
Ở tình trạng khẩn cấp.
Đòi hỏi thực hiện các biện pháp phòng dịch nghiêm ngặt.
Kết quả của loại thuốc này sẽ làm thay đổi.
Chiến lược điều trị và phòng chống covid.
19 ở Nhật Bản và có lẽ là.
Cả trên toàn thế giới nữa.
Chúng ta sẽ cần chờ một thời gian.
Để có thể biết tác dụng của nó.
Vâng, thưa quý vị, bản tin COVID-19.
Sáng ngày 8 tháng 2 của kênh.
Báo Sức khỏe và Đời sống đến đây là hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các bản tin sau.